Cùng với lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên nghiệp thì lực lượng chữa cháy cơ sở, dân phòng và chuyên ngành.
Đóng vai trò không nhỏ trong công tác phòng cháy và chữa cháy ở cộng đồng.
Thực tế, chữa cháy ở cơ sở là lực lượng đầu tiên tiếp cận, dập tắt nhiều vụ cháy ngay từ khi có phát sinh sự cố.
Góp phần bảo vệ tính mạng và tài sản của người dân.
Do vậy, nâng cao năng lực lực lượng chữa cháy ở cơ sở là điều cần thiết để tăng hiệu quả công tác phòng cháy và chữa cháy tại các địa phương.
Một buổi huấn luyện bồi dưỡng nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy cho các cán bộ công nhân viên của các công ty, doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Bên cạnh những kiến thức nghiệp vụ về công tác phòng cháy chữa cháy, các học viên được thực hành và sử dụng các loại phương tiện chữa cháy tại chỗ.
Nhất là bình chữa cháy xách tay. Các bài giảng hướng dẫn cụ thể giúp người lao động nắm bắt được quy trình xử lý sự cố cháy nổ tại chỗ.
Thời gian gần đây nhất là em thấy tăng cường hướng dẫn cho doanh nghiệp.
Cho tất cả trên hai khu công nghiệp là về cái công tác phòng cháy chữa cháy, tuyên truyền rất nhiều và cái sâu sắc, xác thực và huấn luyện cho cái đội cơ sở nhiều hơn.
Để cho nhân dân người ta quan tâm đến vấn đề chập điện cháy nổ là cái đầu tiên.
Để nâng cao năng lực lực lượng chữa cháy cơ sở, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức các khóa huấn luyện nghiệp vụ.
Tại các khu công nghiệp, địa bàn miền núi, phát huy tối đa hiệu quả phương châm 4 tại chỗ.
Tỉnh Quảng Ngãi đã tập huấn 33 lớp huấn luyện, bồi dưỡng nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại cơ sở.
Lượt người là lực lượng dân phòng, người lao động, cơ quan, trường học tham gia.
Huấn luyện nghiệp vụ tại cơ sở không chỉ nâng cao năng lực mà còn rút ngắn thời gian, tiết kiệm chi phí cho các doanh nghiệp địa phương.
Nếu mà có tình huống xảy ra thì đội phòng cháy chữa cháy cơ sở của chúng tôi để phát huy.
Để dập lửa kịp thời để mang lại hiệu quả cho công ty.
Ngăn chặn giảm thiểu số vụ cháy, tỉnh Quảng Ngãi đã củng cố xây dựng trên 1.200 đội phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Chuyên ngành và dân phòng với gần 10 thành viên.
Việc huấn luyện đào tạo phân loại lực lượng chữa cháy đã hỗ trợ cho cơ sở rất nhiều trong phòng ngừa ngăn chặn cháy nổ.
Có 50% các cái vụ cháy là được phát hiện và dập tắt ngay từ ban đầu.
Điều này thể.
Hiện cái phương châm 4 tại chỗ trong công tác phòng cháy chữa cháy là vô cùng đúng đắn.
Mà nòng cốt để thực hiện cái tốt cái phương châm bốn tại chỗ trong công tác phòng cháy cháy.
Đó là xây dựng chưa được cái lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở vững mạnh.
Trong cái lực lượng này thì phải đặc biệt chú ý đến cái việc là huấn luyện.
Để nâng cao cái kiến thức và kỹ năng cho lực lượng này.
Khi phát sinh cháy nổ.
Ở cộng đồng dân cư hay nhà máy xí nghiệp thì lực lượng cơ sở sẽ là đơn vị đầu tiên xử lý.
Nếu lực lượng này xử lý tốt, không để đám cháy lây lan bùng phát thì chắc chắn thiệt hại sẽ được giảm đáng kể.
Vì vậy, cùng với lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh.
Các cơ quan doanh nghiệp tỉnh Quảng Ngãi và các địa phương không chỉ xây dựng lực lượng chuyên nghiệp.
Mà còn phát triển lực lượng chữa cháy cơ sở để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy tại chỗ.